Triển lãm điêu khắc với chủ đề Mùa hoa và chim đã khai mạc tại Hà Nội.
Triển lãm trưng bày các tác phẩm điêu khắc đầy tính nghệ thuật của hai nhà điêu khắc trẻ Trần An và Thái Nhật Minh.
Bộ sưu tập Mùa Hoa của nhà điêu khắc Trần An gồm tập hợp tác phẩm làm từ chất liệu rất đặc biệt, sắt hàn.
Lấy cảm hứng từ thiên nhiên, tác giả Trần An bằng việc vận dụng kỹ thuật gò hàn, làm chủ chất liệu.
Đã tạo nên những tác phẩm giàu mỹ cảm, tràn đầy sức sống, vừa toát lên sự khỏe mạnh lì lợm.
Bộ sưu tập của tác giả Thái Nhật Minh mượn hình tượng loài chim vốn thường gặp trong chuyện dân gian.
Để đại diện cho những tâm sự, hồi tưởng về quá khứ xa xưa và cảm nhận về bốn mùa khép kín của chính anh.
Sử dụng chất liệu bột giấy nhào trộn với keo, tác giả đã tạo nên những tác phẩm vừa bền chắc, mộc mạc mà lại gần gũi.
Triển lãm nghệ thuật điêu khắc mùa hoa và chim mở cửa đón công chúng yêu mỹ thuật thủ đô tới tham quan thưởng lãm.
Từ nay đến hết ngày 6 tháng 7 năm 2018, tại số 1 phố Đinh Lễ, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.